Tạo ra những cái tâm lý hoang mang. Tại nơi bắt quả tang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tạm giữ nhiều đồ vật, tài liệu liên quan đến vụ án. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vẫn đang gia hạn lệnh tạm giữ hình sự nhóm 6 đối tượng trên để tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Trong thời gian từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Lai Châu xảy ra mưa lớn kéo dài, gây thiệt hại về nhà cửa, tài sản, hoa màu cũng như là sạt lở nhiều tuyến đường giao thông trên địa bàn tỉnh. Và hiện các cấp chính quyền đang nỗ lực khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra. Theo thống kê, mưa lũ đã làm đổ sập ngập lụt 31 ngôi nhà của người dân các huyện Tân Uyên, Tam Đường, thành phố Lai Châu.
Gần 15 hecta hoa màu của nhân dân bị ảnh hưởng.
Nhiều tuyến đường bị sạt lở khiến cho việc đi lại gặp rất nhiều khó khăn, ước thiệt hại gần 5 tỷ đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền địa phương đã tiến hành sơ tán người và tài sản.
Vận động các hộ bị ảnh hưởng đến ở nhờ nhà người thân để đảm bảo an toàn.
Đối với các tuyến đường bị sạt lở, Sở Giao thông Vận tải đã chỉ đạo các đơn vị khắc phục, đảm bảo giao thông thông suốt.
Kể cả phải thi công ngay trong đêm.
Theo dự báo, hiện nay mưa có thể vẫn tiếp tục kéo dài trong vài ngày nữa.
Các tuyến đường sẽ tiếp tục xảy ra sạt lở.
Trên địa bàn có nguy cơ xảy ra lũ, sạt lở đất.
Do vậy, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn các cấp vẫn ứng trực 24 trên 24 giờ để xử lý khi có sự cố xảy ra.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Vũ Đăng Minh sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại 51 Hùng Vương, phường Vị Hoàng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đối tượng Vũ Văn Thiệu, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại xã Hải Thanh, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Mai Cẩm Bài, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại đội 4 xã Giao Nhân, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi.
Gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
cảnh sát điều tra bộ công an